Vào ngày 28 tháng 8 năm 2021, Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp đã khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B, xã Bình Thạnh.
Trước đó vào ngày 16 tháng 8, thành phố Hồng Ngự tổ chức tầm soát dịch bệnh trong cộng đồng lần thứ hai tại xã Bình Thạnh.
Thì phát hiện 13 trường hợp nghi nhiễm covid mười chín tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B.
Nguồn lây ban đầu được xác định xuất phát từ đám tang tại nhà ông Nguyễn Văn Mẩn, chú tại ấp Bình Thành B, xã Bình Thạnh.
Trước đó, mẹ ruột của ông Mầng mất tại bệnh viện Chợ Rẫy. Cả ông Mầng và mẹ ruột đều có kết quả xét nghiệm PCR âm tính với COVID-19.
Vào ngày 6 tháng 8, khi về địa phương, ông Mẩn đã không chấp hành quyết định cách ly tại nhà.
Nhiều lần tụ tập đông người nhậu nhẹt trong quá trình tổ chức đám tang.
Mẹ ruột. Tính đến ngày 26 tháng 8, ổ dịch tại ấp Bình Thành A và ấp Bình Thành B đã phát hiện 23 ca F0, 88 ca F1 và 169 ca F2.